Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố đối với 3 bị can trong vụ cháy quán karaoke tại số 68 Trần Thái Tông khiến 13 người tử vong.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Diệu Linh, sinh năm 1986, ở quận Hà Đông, Hà Nội, Lê Thị Thì, tên gọi khác là Thanh, sinh năm 1962, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Và Hoàng Văn Tuấn, sinh năm 1993, ở Nghệ An, về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy theo Điều 240 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng Lê Thị Thì và Hoàng Văn Tuấn.
Đối với bị can Nguyễn Diệu Linh, do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo kết luận điều tra, Nguyễn Diệu Linh là chủ quán, dù biết quán chưa có nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Giấy chứng nhận đủ.
Điều kiện về an ninh trật tự, giấy phép kinh doanh karaoke nhưng vẫn đưa vào hoạt động.
Bị can Lê Thị Thì là chủ đơn vị trực tiếp thi công, Hoàng Văn Tuấn là thợ hàn làm thuê cho Lê Thị Thì nhưng Tuấn chưa được huấn luyện về an toàn lao động.
Chưa được cấp thẻ hành nghề. Trong quá trình thi công, Tuấn đã dùng máy hàn thổi lửa trực tiếp vào bản lề cửa, mục đích dùng nhiệt cắt bản lề.
Dẫn đến lửa bén vào vách phòng và gây cháy. Trước đó ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án về vi phạm quy định phòng cháy chữa cháy.